Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang vừa phá thành công chuyên án truy xét bắt giữ được đối tượng.
Đã gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp, cướp và cướp giật tài sản.
Vào cuối tháng 12 năm 2022, Công an thành phố Nha Trang nhận được tin báo của một người dân ở xã Vĩnh Thái.
Về việc bị một thanh niên đột nhập vào nhà, dùng dao khống chế cướp đi một chiếc xe máy SH và 1 triệu đồng.
Quá trình điều tra, công an thành phố Nha Trang đã bắt giữ được nghi phạm là Nguyễn Đức Phi Long.
Trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Bước đầu đối tượng khai nhận đã gây ra thêm 7 vụ trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản khác.